Thời gian gần đây, tình hình buôn lậu trên tuyến biên giới Lạng Sơn luôn diễn biến phức tạp.
Để kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ và ngăn chặn các đối tượng nhập cảnh trái phép, buôn lậu, mang vác hàng thuê.
Các lực lượng chống buôn lậu đã triển khai nhiều giải pháp đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả.
Cùng với lực lượng bộ đội biên phòng, thời gian qua, Hải quan Lạng Sơn cũng triển khai nhiều giải pháp chống buôn lậu.
Gian lận thương mại. Trong đó, Hải quan Lạng Sơn đã kịp thời chỉ đạo các đơn vị cửa khẩu.
Bố trí nhân lực tham gia các đội kiểm tra liên ngành của tỉnh để triển khai hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ.
Kiểm soát hải quan, đồng thời tăng cường công tác điều tra, nghiên cứu nắm bắt tình hình.
Tổ chức phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Đặc biệt trong quá trình làm thủ tục hải quan đối với hàng hóa xuất nhập khẩu có độ rủi ro cao.
Hải quan cửa khẩu cần tăng cường kiểm tra, kiểm soát để kịp thời phát hiện, đấu tranh, bắt giữ.
Xử lý nghiêm các vụ buôn lậu và gian lận thương mại.